các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Tiếp tục là thông tin liên quan tới tình hình Covid-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày gần đây, số ca F tại Hà Nội liên tục tăng ở mức 4 con số.
Tình trạng quá tải đã xảy ra tại tầng 2 các khu điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Y tế cơ sở lực lượng chủ công vừa quản lý điều trị cho f tại nhà.
Vừa làm công tác xét nghiệm truy vết lại quá mỏng.
Tuy nhiên, điều đáng nói là trước thực tế dịch bệnh phức tạp như vậy.
Vẫn còn nhiều người dân chủ quan.
Mấy ngày nay, ban quản trị tòa nhà CT3C X2, khu đô thị Linh Đàm.
Thông báo ghi nhận các ca F, đồng thời khuyến cáo hộ gia đình tự mua kit test nhanh.
Hoặc ra cơ sở y tế test PCR để phòng trừ rủi ro cho gia đình mình và hàng xóm.
Ban quản trị tòa nhà đã hướng dẫn gia đình khai báo với trạm y tế phường.
Và đã được trạm y tế xét nghiệm, lại khẳng định dương tính.
Trạm y tế phường Hoàng Liệt đã hướng dẫn bệnh nhân tự cách ly.
Theo dõi, điều trị tại nhà.
Và hướng dẫn hộ gia đình khai báo với tổ dân phố để được hướng dẫn.
Cách ly, điều trị tại nhà theo quy định.
Một người dân cho biết, hiện nay có tình trạng một số người giúp việc trong tòa nhà.
Đi ra ngoài nhặt rác, ve chai ở ngoài, đem vào tòa nhà hoặc đưa ra khu vực đồng nát.
Giáp ranh giữa hai phường Hoàng Liệt và Đại Kim để bán.
Đây là nơi không có cơ quan chức năng quản lý, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mắc Covid-19.
Do đó, ban quản lý tòa nhà đã đề nghị các gia đình nhắc nhở.
Yêu cầu người giúp việc để giữ an toàn cho cư dân chung cư.
Thậm chí, ở nhiều quán nước vỉa hè còn phổ biến tình trạng hút chung điếu cày.
Như quán nước trước chung cư Eco Green City trên đường Nguyễn Xiển.
Các giai đoạn trước, số ca F0 ghi nhận hàng ngày ở thủ đô còn ít.
Thì việc đo nhiệt độ, nước sát khuẩn tay, khai báo y tế.
Được các khu chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, khu chung cư thực hiện rất nghiêm ngặt.
Thế nhưng hiện nay, số ca F ghi nhận hàng ngày lên đến hơn 1.000 ca.
Thì việc tuân thủ 5K.
Và các biện pháp phòng dịch ở một số nơi lại bị lơi lỏng.
Nhiều người vẫn thờ ơ cho rằng quen rồi nên thấy bình thường.
Thậm chí có người kéo khẩu trang xuống khi đứng nói chuyện trong khu vực.
Đề rõ khu vực cách ly y tế.
Trước thực trạng số ca mắc F tăng cao, các quận Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Hoàn Kiếm.
Đã điều chỉnh biện pháp hành chính để phòng chống dịch, tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu.
Hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người trên địa bàn các phường thuộc cấp độ ba.
Quý vị thân mến.
Những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.